Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Trong đó, triển lãm ký họa Hà Nội 2017 là hoạt động thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách.
Khi được tổ chức ngay tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm, số 2 Lê Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Trước khi đến với hoạt động này, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động đặc sắc đã diễn ra trong tuần qua.
Trong đêm giao thừa, người dân đã tập trung tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, nhà hát lớn.
Để cùng nhau hòa chung bầu không khí đón chào năm mới hai nghìn hai mươi.
Như những lần trước, điểm nhấn trong dịp Tết Dương lịch năm nay.
Chính là chuỗi chương trình nghệ thuật đếm ngược chào năm mới.
Với ba sân khấu chính đặt tại các địa điểm như quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, nhà hát lớn, vườn hoa Lý Thái Tổ.
Hà Nội như vỡ hòa trong không gian âm nhạc điện tử sôi động.
Năm nay với tinh thần tiên phong, sáng tạo không ngừng.
Có thể nói những sự kiện văn hóa đã được thực hiện công phu với nhiều bứt phá.
Mang đến những trải nghiệm độc đáo chưa từng có, vượt xa trí tưởng tượng dành cho nhân dân tại thủ đô Hà Nội.
Trong những giây phút đầu tiên của năm 2018.
Mang lại những ước mong của trăm ngàn người dân thủ đô được bay cao bay xa.
Đón chờ một năm 2018 với nhiều niềm vui, an khang và thịnh vượng.
Là hoạt động nghi lễ quan trọng trong đời sống tâm linh của người Xê Đăng.
Là thời điểm toàn bộ người Xê Đăng từ già đến trẻ.
được cùng nhau tụ tập bên nhà truyền thống tham gia nghi lễ.
Thưởng thức cồng chiêng, uống rượu cần, ăn cơm mới.
Cùng nhau ca hát, nó như một sợi dây gắn kết mọi người trong cộng đồng người Xê Đăng bao đời nay.
Lễ hội truyền thống mừng lúa mới của bà con Buôn Con Hơ Rinh.
Được tổ chức vào đầu mỗi năm mới và đã duy trì đều đặn từ năm 1994 đến nay.
Lễ hội ngày càng thu hút đông đảo bà con, các.
Buôn làng gần xa và du khách đến chung vui.
Bởi ý nghĩa tốt đẹp, gắn kết cộng đồng, cầu cho năm mới sức khỏe.
Mùa màng bội thu, buôn làng no ấm.
Lễ hội năm mới tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.
Bắt đầu bằng sự kiện cây thông năm mới dành cho các bạn nhỏ từ 8 tuổi trở xuống.
Đến với chương trình, các em nhỏ được tham gia nhiều trò chơi tương tác thú vị.
Được nhận quà tặng từ nhân vật người tuyết đáng yêu.

Em đã được cưỡi trên lưng những chú ngựa dưới sự hướng dẫn của các huấn luyện viên.
Đến từ câu lạc bộ đua ngựa Hà Nội.
Với nhiều bạn nhỏ, đây là lần đầu tiên các em được trải nghiệm hoạt động thú vị này.
Lễ hội năm mới tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga.
Với các hoạt động dành cho học sinh trung học phổ thông.
Và sinh viên các trường đại học hiện đang dạy và học tiếng Nga trên toàn quốc.
Nhà hát trèo Việt Nam đã ra mắt vở trèo Nàng Thiệt Thê.
Đây là vở diễn do giáo sư nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng chỉnh lý.
Và đạo diễn từ trích cổ Chu Mãi Thần.
Vở chèo ra mắt đã nhận được sự đón nhận của đông đảo khán giả thủ đô.
Đây là tín hiệu đáng mừng, không chỉ khẳng định sự thành công của vở diễn.
Mà còn góp phần khẳng định sức sống của loại hình nghệ thuật truyền thống này trong lòng công chúng.
trước đó vào những năm hai nghìn một hai nghìn hai
Tại hội diễn trèo Quảng Ninh.
Khán giả đã được thưởng thức vở chèo Nàng Thiệt Thê.
Đặc biệt, vở chèo có một số trích đoạn được khán giả thuộc nằm lòng.
Như Tuần Ti Đào Huế.
Từ hiệu ứng mà nàng Thiệt Thê mang lại.
Giáo sư, nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng.
Đã dốc toàn bộ tâm huyết của mình.
Để chỉnh lý và đạo diễn lại vở Nàng Thiệt Thê.
Từ tích cổ Chu Mãi Thần.
Đạo diễn đã dụng công xây dựng nhân vật Chu Mãi Thần.
Như là hiện thân của một nhân vật nho sinh đẹp nhất trong trèo cổ.
Quyết vượt lên mọi khó khăn.
Để đạt được mục đích của mình về sự học.
Trong khi đó, nhân vật chính nàng Thiệt Thê.
Lại được khắc họa một cách hồn nhiên nhưng cũng đầy.
Không chỉ chỉnh lý về nội dung.
Vở chèo Nàng Thiệt Thê lần này.
Còn được các nghệ sĩ dày công làm mới.
Một trong những sự tìm tòi không thể không kể đến.
Đó là phần âm nhạc của vở diễn.
Thế là xác định là một nhân vật.
Mang một cái tính cách tươi trẻ.
Luôn luôn như hình tượng như con bướm.
Trong cả cái quá trình mà diễn tiến ấy.
Cô ấy luôn luôn là đối với chị em, đối với tất cả bạn bè.
Đối với cuộc đời là cô hào hứng lắm.
Và luôn luôn có một cái tính cách như thế.
Thì tính cách như thế thì trong chèo không có bài hát cho cô.
Cho nên tôi phải dùng hai cái yếu tố của hai loại đấy.
Tôi cấu thành.
Tức là một là nếu mà hát chậm thì nó ra cái điệu xa lệch.
Sa lầy tức là cái tấm lòng trong sáng.
Cái tấm lòng thiết tha.
Tình yêu thiết tha.
Nhưng mà nếu mà hát.

Thì nó biến thành một cái thứ vui.
Mà lại vẫn có cái thiết tha ấy.
Nhưng mà cái tính cách nó rất là năng động.
Âm nhạc không chỉ góp phần khắc họa cụ thể tính cách của nhân vật chính.
Từ đó tạo hiệu ứng thành công cho toàn vở diễn.
Mà còn khẳng định sự làm việc nghiêm túc của nhạc sĩ Đôn Truyền.
Với mong ước cống hiến một vở diễn ấn tượng cho công chúng.
Khi đã ở cái tuổi ngoại bát tuần.
Bên cạnh âm nhạc.
Người xem có thể dễ dàng nhận ra những điểm mới của vở trèo này.
So với nhiều vở trèo khác.
Chính là phần bối cảnh trên sân khấu.
Thay vì sử dụng chiếu trèo truyền thống.
Họa sĩ Nguyễn Dân Quốc đã sử dụng những bức bình phong.
với ý đồ nghệ thuật nhất.
cậu ơi cậu ơi
Cậu ơi, cậu ơi.
Về mặt họa sĩ, tôi có bổ sung thêm một số những các cái bình phong.
Để làm sinh động lớp diễn.
Và cũng được đạo diễn xử lý một cách nghĩa là.
Linh hoạt, có sự chuyển động của những các cái bức bình phong.
Bổ sung thêm, tức là bốn mùa xuân hạ thu đông.
Và cũng để muốn nói.
Lên cái cuộc đời thăng trầm chìm nổi của cô Thiện Thê.
Sau khi mà đã bỏ anh Chu Mãi Thần.
Quá trình làm việc nghiêm túc của nhóm nghệ sĩ.
Ở cái tuổi thất thập cổ lai hy.
Đã được khán giả ghi nhận bằng sự đón nhận nồng nhiệt.
Ngay sau buổi diễn.
Tôi rất là thích thú, rất hài lòng.
Và từ đấy tôi cảm thấy có lẽ trong một thời gian dài.
Bỏ quên cái nghệ thuật chèo là một cái điều đáng tiếc.
Thật sự là đáng tiếc.
Tôi rất hay.
Không những nó có cái diễn xuất nó rất đạt.
Mà cái nội dung rất hay.
Và cái kết thúc tôi thấy là rất hợp lý.
Tôi xem vở chèo này, tôi đầu tiên là tôi rất thích.
Mà thật sự là tôi chỉ muốn xem lại lần nữa.
Và tôi mong là đoàn chèo nhà hát chèo Việt Nam này.
Sẽ diễn nhiều vở hay hơn nữa để tôi cố gắng tạo điều kiện và thời gian.
Để tôi đi xem, tiếp tục tôi lại được đi xem nữa.
Điều này không chỉ khẳng định sự thành công của vở diễn.
Mà qua đó có thể thấy được sức sống lâu bền của sân khấu chèo.
Trong lòng công chúng.
Khẳng định nghệ thuật truyền thống không hề bị lãng quên.
Trong nhịp sống hiện đại ngày nay.
Với mong muốn lưu giữ những nét văn hóa đặc sắc của thủ đô Hà Nội.
Vừa qua, nhóm Urban Sketchers Hà Nội đã tổ chức triển lãm.
Ký họa Hà Nội 2017 tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm.
Số 2 Lê Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Triển lãm không chỉ là hoạt động thiết thực chào đón năm mới.
Tạo không gian vui chơi trong những ngày nghỉ lễ cho du khách.
Mà còn là cơ hội để chính những nghệ sĩ giao lưu, học hỏi lẫn nhau.
Hà Nội, thủ đô, trái tim của cả nước vẫn luôn là đề tài bất tận cho nghệ thuật.
Mảnh đất ngàn năm văn hiến ấy chưa bao giờ là cũ.
Thế hệ này nối tiếp thế hệ kia cứ thay nhau khám phá và bồi đắp thêm.
Những vỉa tầng văn hóa của thủ đô ngàn năm tuổi.
Khiến cho mạch nguồn văn hóa ấy chưa bao giờ vơi cạn.
Hòa cùng mong muốn lưu giữ những giá trị văn hóa của Hà Nội.
Vừa qua, nhóm Urban Sketchers Hà Nội đã tổ chức khai mạc triển lãm.
Ký họa Hà Nội 2017.
Urban Sketcher Hà Nội là một nhóm bao gồm các thành viên yêu Hà Nội.
Yêu cái đẹp và mong muốn lưu giữ những giá trị văn hóa đô thị thông qua ký họa.
Hiện nay số lượng thành viên của nhóm đã lên tới hàng nghìn người.
Để chào đón năm mới 2018 như một món quà dành tặng Hà Nội.
Nhóm đã quyết định giới thiệu 160 tác phẩm ký họa của các thành viên trong nhóm.
Thông qua triển lãm Ký họa Hà Nội.
2017. Qua những bức ký họa về Hà Nội này thì mình muốn tôn vinh các cái giá trị di sản của đô thị.
Và muốn gửi tình yêu Hà Nội qua bức ký họa để cái tình yêu đó được lan tỏa trong cộng đồng.
Những góc phố thân quen của Hà Nội, những công trình kiến trúc tiêu biểu.
Những nét sinh hoạt hàng ngày đậm chất Hà Nội đều được các thành viên ký họa lại.
đó là mười hai loại hoa gắn với ca khúc hà nội mười hai mùa hoa

Vẫn là mặt Hồ Gươm lung linh mây trời.
Là những góc phố cổ của 36 phố phường.
Tác phẩm nổi bật được đầu tư công phu nhất tại triển lãm lần này.
Là tác phẩm Hà Nội Panorama của họa sĩ Đinh Hải.
Bức tranh là sự ghi chép lại một cách tỉ mẩn Hà Nội nhìn từ trên cao.
Bức tranh là sản phẩm hiện thực hóa ước mơ.
Tạo ra tác phẩm về Hà Nội từ trên cao của tác giả.
Tôi đã vẽ Sài Gòn 360 độ nhưng mà Hà Nội thì lại chưa có một góc vẽ nào tổng thể từ trên cao hết.
Tôi lên trên tòa nhà Lotte và cắt được một cái góc nó khoảng 160 độ từ trên cao.
Vẽ về những con đường quen thuộc, vẽ những cái không gian.
Tôi rất muốn vẽ được nó lên đến Hồ Gươm hay cái gì đó nhưng mà không thể view nhìn được xa như vậy.
Thì là dù sao thì những con đường nó gắn với mình hàng bao nhiêu năm thì là mình vẽ lại nó.
Nó giống như kiểu là một cái không gian mà nó thách thức rất là nhiều về kỹ thuật ở trong đây.
Về phối cảnh, về rất nhiều cái sự khó ở trong đây.
Hơn cả một sự ghi chép tỉ mẩn đầy chỉn chu.
Tác phẩm còn là tiếng vọng cho tình yêu của người nghệ sĩ dành cho thủ đô.
Điều đặc biệt, trong 160 tác phẩm được triển lãm lần này không chỉ do các họa sĩ chuyên và không chuyên thực hiện.
Mà còn rất nhiều những tác phẩm của các em nhỏ có độ tuổi từ 4 đến 10 tuổi.
Những nét vẽ hồn nhiên bằng bút sáp màu phác họa nên một thủ đô gần gũi trong mắt con trẻ.
Được tổ chức tại Trung tâm Thông tin Văn hóa Hồ Gươm đúng vào những ngày nghỉ lễ.
Triển lãm đã thu hút sự quan tâm của nhiều khán giả thủ đô.
Đặc biệt, nhiều bạn trẻ được tiếp cận tìm hiểu về Hà Nội nhiều hơn thông qua chính triển lãm lần này.
Để từ đó bồi đắp thêm tình yêu, sự gắn bó trong mỗi người.
Qua những nét vẽ của dân kiến trúc và hội họa ở trong những bức tranh này.
Thì những cái góc cảnh bình thường chúng ta nhìn thấy hàng ngày bỗng dưng trở nên đẹp lạ thường.
Qua cái nét bút của những người họa sĩ và những người kiến trúc sư.
Bởi vì riêng những cái bức tranh đấy đã mang đến cái cảm xúc của riêng cá nhân từng người vẽ rồi.
Nó sẽ nuôi dưỡng cái đam mê, cái ngọn lửa kiến trúc cũng như là cái thêm yêu.
Cái đô thị Hà Nội của mình.
Tôi cũng có tham gia vào trang của hội Urban Sketchers trên Facebook.
Thành ra khi tôi thấy sự kiện này thì rất là háo hức muốn đến xem.
Vì tuy tôi là làm về bên kinh tế nhưng mà cũng thích hội họa từ bé.
Mà không có dịp, mà không có cơ hội để theo nó.
Thế cho nên là tôi đã mong chờ đến ngày hôm nay để đến xem các tác phẩm.
Cũng là để học hỏi thêm vì ở trong này có những chất liệu rồi cách vẽ, các kỹ thuật khác nhau. Theo tiến sĩ Nguyễn.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Với một cái tình yêu sâu sắc đối với Hà Nội như vậy.
Thì các họa sĩ chuyên và không chuyên, mà trong đó rất nhiều kiến trúc sư.
Thậm chí có cả các em nhỏ rồi người nước ngoài.
Họ đã khắc họa nên tìm ra cái vẻ đẹp chân thực, làm sinh động rất nhiều.
Và có thể giúp cho những người xem thưởng thức một cách chậm rãi cái cuộc sống của Hà Nội.
Và như vậy đem cho chúng ta một cái tình yêu lớn hơn.

và đặt cho chúng ta một cái tình yêu lớn hơn đối với hà nội
Cho từng người một cái trách nhiệm phải bảo vệ cái không gian sống đấy.
giúp cho từng người một cái trách nhiệm phải bảo vệ cái không gian sống đấy

Chỉ là một trong rất nhiều những tổ chức đang nỗ lực chung tay quảng bá văn.

Bằng tình yêu dành cho Hà Nội, chắc chắn sẽ còn nhiều hơn nữa những tác phẩm nghệ thuật.
Để hương và sắc người thủ đô lan tỏa bốn phương. Chương trình Đời sống văn.